Bộ Công Thương mới đây đề xuất cách đánh thuế tiêu thụ đặc biệt nhằm ưu đãi tối đa cho xe sản xuất trong nước, tạo lợi thế với xe nhập khẩu.
Cơ quan này đề nghị không đánh thuế tiêu thụ đặc biệt với phần giá trị gia tăng tạo ra trong nước.
Cách tính thuế mới này có thể là tiền đề đưa giá xe, mà trước hết là xe lắp ráp, về mức giá sàn mới thấp hơn, dễ tiếp cận hơn với số đông.
Giả sử một xe có giá trị khoảng 400 triệu đồng mà phần giá trị tạo ra trong nước là 200 triệu.
Theo chính sách hiện nay sẽ chịu mức thuế tiêu thụ đặc biệt là 50% thì khoản thuế tiêu thụ đặc biệt phải đóng là 200 triệu đồng.
Nhưng theo cách tính mới, khoản này chỉ còn là 100 triệu đồng vì phần giá trị tạo ra trong nước không phải chịu thuế.
Đấy là còn chưa tính tiếp ảnh hưởng của mức giảm này lên các khoản thuế phí tính chồng tiếp theo là VAT, chi phí bán hàng, marketing, thu nhập doanh nghiệp, phí trước bạ.
Giúp người mua giảm tiếp được hàng chục triệu đồng nữa.
Trước đây giá xe ô tô Việt Nam thì giá khá là cao so với các nước trong khu vực cũng như là trên thế giới.
Thì cái việc mà đề xuất là giảm cái thuế linh kiện thì tôi nghĩ là sẽ giúp cho cái giá thành xe trong nước nó sẽ giảm xuống và khi đấy thì người dân sẽ có lợi hơn.
Từ tín hiệu tích cực trong đề xuất của Bộ Công Thương, các hãng cũng kỳ vọng ngành công nghiệp ô tô Việt Nam sẽ có thêm nhiều hy vọng.
Sang năm 2018 và các năm tiếp theo, giá xe sẽ giảm và giảm sâu.
Khi các hãng dần tăng được tỷ lệ hàm lượng giá trị nội địa, chi phí sản xuất càng xuống thấp, còn giúp khả năng xuất khẩu ngược sang các nước ASEAN càng cao.
Thì tôi nghĩ rằng là sẽ ảnh hưởng tích cực cho các cái doanh nghiệp sản xuất ở trong nước và thậm chí nó còn hỗ trợ cho các cái doanh nghiệp ở trong nước có thể cạnh tranh được với các cái sản phẩm nhập khẩu từ khu vực ASEAN.
Và có thể tiến tới xuất khẩu các cái mặt hàng sản xuất ở trong nước sang các nước ASEAN.
Theo tính toán của các chuyên gia trong ngành ô tô, khi thuế nhập khẩu từ ASEAN về 0%, nếu chính sách không thay đổi, các hãng sẽ chuyển từ lắp sang nhập và người dân sẽ lựa chọn mua xe nhập vì giá rẻ hơn đáng kể.
Nếu không ưu đãi xe lắp ráp ngay lúc này, đồng nghĩa với việc chúng ta tự nguyện nhường thị trường cho xe nhập khẩu.
đây là một cơ hội lớn để các doanh nghiệp trong nước lắp ráp
Doanh nghiệp trong nước lắp ráp sản xuất xe ô tô cạnh tranh được với các cái nhà sản xuất xe ô tô từ nước ngoài.
Và với cái cạnh tranh giá thì nó cũng tạo điều kiện để cho các cái doanh nghiệp trong nước có điều kiện, cơ hội để tăng cái tỷ lệ nội địa hóa các cái chi tiết, các cái sản phẩm chi tiết đối với ô tô.
Sau hàng chục năm có mặt trên thị trường, đã đến lúc ô tô trở thành mặt hàng bình dân với người Việt.
Tuy nhiên, mọi thứ cũng chỉ mới là giả thuyết và đề xuất.
Nhưng có một điều chắc chắn rằng.
Muốn ngành công nghiệp ô tô Việt Nam phát triển thì cần phải có khung chính sách ổn định và bền vững.